Thuốc kê đơn là thuốc phải được bác sĩ kê đơn với liều lượng, cách dùng rõ ràng sau khi thăm khám cho bệnh nhân.
Thuốc này sẽ không được phép tự mua và bán nếu không có đơn của bác sĩ.
Tuy nhiên, thời gian qua trên các trang mạng xã hội đã xuất hiện những lời giao bán công khai thuốc kê đơn nhưng lại không cần đơn của bác sĩ.
Thuốc bán kê đơn từ A đến Z, từ thuốc trị tim mạch, huyết áp đến cả thuốc điều trị ung thư.
Những trang bán thuốc kê đơn như thế này đang được quảng cáo công khai trên các trang mạng xã hội, thậm chí là lập hẳn website để bán.
Sau vài cú nhấp chuột đặt hàng là có, số lượng bao nhiêu cũng được và chỉ cần tên người mua, địa chỉ giao hàng và hoàn toàn không cần có đơn thuốc của bác sĩ.
Theo quy định của Bộ Y tế, thuốc kê đơn không được quảng cáo dưới mọi hình thức, kênh phân phối chủ yếu là bệnh viện.
Thuốc kê đơn phải được sử dụng theo đúng chỉ định của người kê đơn, nếu không có thể gây nguy hại đến sức khỏe.
Và tính mạng. Người dân nên đến các cơ sở, hiệu thuốc uy tín, mua thuốc và sử dụng theo đúng đơn kê của bác sĩ.
Tự ý mua và sử dụng các loại thuốc trên mạng không rõ nguồn gốc, hậu quả sẽ rất khó lường.